Cũng trong chiều nay, tại nhà Quốc hội, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Trần Thanh Mẫn đã tiếp hạ nghị sĩ André Ferhau, Bộ trưởng Quốc vụ, nguyên Chủ tịch Hạ viện Vương quốc Bỉ.
Bày tỏ vui mừng gặp lại Bộ trưởng Quốc vụ Vương quốc Bỉ André Verheugen tại Hà Nội.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Trần Thanh Mẫn nêu rõ, Việt Nam luôn coi Bỉ là đối tác quan trọng trong Liên minh châu Âu EU.
Quan hệ hợp tác nhiều mặt giữa hai nước, bao gồm cả hợp tác liên nghị viện, đã phát triển rất tốt đẹp thời gian qua.
Thay mặt Quốc hội và nhân dân Việt Nam, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội cảm ơn Hạ viện Bỉ đã thông qua nghị quyết kêu gọi ủng hộ nạn nhân chất độc da cam Việt Nam vào tháng 10 năm 2023.
Góp phần thúc đẩy sự quan tâm, ủng hộ của cộng đồng quốc tế đối với việc khắc phục các hậu quả chiến tranh ở Việt Nam.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội mong muốn hai bên tiếp tục phối hợp chặt chẽ, triển khai các hình thức hỗ trợ thiết thực về tài chính, công nghệ, phát triển nhân lực, giúp Việt Nam xử lý hậu quả chất độc da cam tại một số khu vực bị ảnh hưởng.
Bộ trưởng Quốc vụ Vương quốc Bỉ nhấn mạnh, Hạ viện Bỉ là cơ quan lập pháp đầu tiên trên thế giới thông qua nghị quyết kêu gọi ủng hộ nạn nhân chất độc da cam Việt Nam.
Điều đặc biệt là nghị quyết này đã được thông qua với tỷ lệ 100%. Bộ trưởng Quốc vụ Vương quốc Bỉ khẳng định sẽ tiếp tục thúc đẩy các hoạt động này trong thời gian tới.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội mong muốn Hạ viện Bỉ sớm hoàn tất phê chuẩn Hiệp định Bảo hộ Đầu tư Việt Nam, Liên minh châu Âu EVIPA trước khi kết thúc nhiệm kỳ.
Đề nghị Bỉ ủng hộ thúc đẩy EC sớm gỡ bỏ thẻ vàng IUU với xuất khẩu thủy sản của Việt Nam.
Tính đến nỗ lực nghiêm túc của Việt Nam thực hiện các khuyến nghị của EC.
Về phát triển nghề cá bền vững. Hai bên cũng nhấn mạnh cần tiếp tục đẩy mạnh hơn nữa trao đổi đoàn cấp cao, cấp ủy ban và cơ quan phục vụ Quốc hội, nghị viện, tăng cường phối hợp, ủng hộ lẫn nhau tại các diễn đàn liên nghị viện khu vực và thế giới như Liên minh Nghị viện Thế giới IPU, Liên minh Nghị viện Pháp ngữ APF, phát huy vai trò cầu nối của nhóm nghị sĩ hữu nghị hai nước, thúc đẩy trao đổi đoàn, mở rộng các hình thức giao lưu hợp tác mới, thúc đẩy hợp tác vùng địa phương.